Đúng vai trò của marketing, xây dựng chiến lược marketing phù hợp, tạo ra cho doanh nghiệp mình một thương hiệu đủ mạnh để đứng vững trên thị trường.
Đó cũng là mục tiêu mà Easy Marketing ra đời để đồng hành cùng với các doanh nghiệp Việt Nam.
Trong bối cảnh nền kinh tế mở cửa, đất nước đang phát triển mạnh mẽ hơn bao giờ hết.
Thì các doanh nghiệp cũng ra đời với số lượng ngày càng tăng.
Nhưng chất lượng hoạt động của doanh nghiệp mới là đích đến.
Đó là tâm huyết của anh Huỳnh Tiến Thịnh và chị Ngô Thị Thanh Hằng, những người sáng lập ra Easy Marketing.
Và Easy Marketing ra đời với sứ mệnh đưa ra những giải pháp đột phá cho doanh nghiệp, đem đến một khái niệm đầy đủ về marketing.
Không chỉ là quảng cáo, đó là giải pháp sáng tạo kết hợp các công cụ truyền thông số tối ưu nhất để mỗi chiến dịch của khách hàng đạt được mục tiêu đề ra.
Thì mình nhận thấy là thị trường hiện nay các doanh nghiệp nhỏ họ cần marketing rất là nhiều.
Năm 2016 là một năm mà bùng nổ lên các doanh nghiệp cũng như là rất là nhiều những cá thể chủ doanh nghiệp, chủ shop họ bắt đầu kinh doanh online.
Và mình nhận thấy là trên thị trường mọi người đang làm marketing một cái gọi là rất là bản năng.
Khá là năng dựa trên là chạy quảng cáo thôi.
Ăn may thì chạy quảng cáo được, còn nếu không thì sẽ khá là rủi ro cho doanh nghiệp với cái ngân sách quảng cáo rất là lớn họ không kiểm soát được.
Và đó là lý do mà Easy Marketing mở một cái.
Agency về triển khai và tư vấn những cái chiến dịch marketing cho các doanh nghiệp.
Cũng như là ngoài cái doanh nghiệp lớn thì còn có các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thực chất còn nhiều các doanh nghiệp Việt Nam, đặc biệt là các doanh nghiệp trẻ, doanh nghiệp khởi nghiệp.
Chưa nhìn nhận đúng vai trò của marketing.
Họ phát triển sản phẩm và bán hàng theo hình thức truyền thống.
Trong khi đó, thị trường đã vận hành marketing một cách nhuần nhuyễn, bài bản để tạo ra thương hiệu bền vững.
Easy Marketing hiểu được cái yếu của doanh nghiệp trẻ Việt Nam.
Và khắc phục nó bằng những hoạt động đa dạng và chuyên sâu của mình. Hiện tại thì Easy Marketing có 3 mảng chính. Thứ nhất là mảng về thương hiệu, là tư vấn về thương hiệu và thiết kế những cái ấn phẩm về truyền thông, bộ nhận diện thương hiệu cho khách hàng để làm sao khách hàng có một cái nhận diện thương hiệu thực sự.
Nghiệp phải khác biệt ngay từ thời điểm đầu họ kinh doanh. Và cái mảng thứ hai đó là mảng performance marketing. Khi mà có thương hiệu rồi thì làm thế nào để xây dựng những cái chiến dịch marketing thúc đẩy doanh số và dùng những cái kênh truyền thông nào, kênh quảng cáo nào, Facebook, Google hay là những cái kênh nào đó để mà đưa cái thông điệp của mình lên với doanh nghiệp.
Và cái mảng thứ ba là cái mảng đào tạo.
Đào tạo ở đây thì chúng tôi có đào tạo về những cái kiến thức nền tảng về marketing.
Ví dụ như cách xây dựng thương hiệu của bạn trên mạng xã hội thế nào.
Cái cách viết content thu hút để mà làm sao khách hàng tìm đến bạn.
Cũng như là những cái chiến lược truyền thông chúng ta phải xây dựng một cách bài bản ra sao.
Thì riêng cái mảng training này thì Easy Marketing kết hợp với bệ phóng Việt Nam Digital 4.0.
Một sáng kiến của Google và mục đích.
Của chương trình này là đem đến kiến thức về kinh doanh và marketing cho 500.000 doanh nghiệp nhỏ và vừa tại Việt Nam.
Để có kiến thức về họ có kiến thức và kỹ năng về marketing số.
Trao kiến thức và hỗ trợ tích cực mảng marketing cho từng doanh nghiệp khi cần.
Chính là cách mà Easy Marketing lựa chọn để đồng hành cùng các doanh nghiệp.
Xin được cảm ơn anh Tiến Thịnh đã tham gia chương trình Câu chuyện khởi nghiệp của truyền hình Nhân dân.
Câu hỏi đầu tiên xin được hỏi anh.
Trong phóng sự nêu trên cũng đã nói đến những cái vấn đề về marketing trong doanh nghiệp.
Tuy nhiên thì cái nhận thức của các doanh nghiệp về marketing chưa thật sự đúng đắn.
Là một đơn vị cũng đã tư vấn rất là nhiều cho các doanh nghiệp, đặc biệt là doanh nghiệp khởi nghiệp.
Thì anh có suy nghĩ như thế nào về vấn đề này?
Thật sự là tôi cũng thành lập cái doanh nghiệp này 3 năm rưỡi.
Và ngay từ lúc đầu thì chúng tôi thấy rằng là một cái thị trường rất là lớn.
Mà hầu hết tất cả mọi người, đặc biệt là những anh chị mà khởi nghiệp.
Thường thì chỉ tập trung vào sản phẩm.
Là chủ yếu thôi.
Chúng tôi thấy rằng là đây là một cái điều rất là quan trọng cho bất kể một doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cũng như là một cái doanh nghiệp start up nè.
Chúng ta cũng cần phải nhìn rõ góc độ đó là marketing.
Và cách để chúng ta xây dựng một cái thương hiệu ngay từ đầu.
Một cách rất là nghiêm túc và bài bản.
Chứ không phải là chúng ta đến cái thời điểm mà chúng ta làm doanh nghiệp rồi.
chúng ta mới bắt đầu tập trung vào thương nghiệp
Vậy thì ngay từ ban đầu anh có áp dụng tất cả những cái quan điểm đấy vào cho doanh nghiệp của mình không ạ?
Khi chúng tôi khai khởi nghiệp thì chúng tôi bắt đầu xây dựng cho mình một cái hình ảnh.
Một cái logo, một cái bộ ấn phẩm truyền thông, bộ nhận diện thương hiệu.
Từ tên công ty, rồi từ cái slogan của công ty, cái website của công ty, vân vân.
Tất cả những cái đó là chúng tôi đã định hình ngay từ đầu là làm sao nó phải thật chuyên nghiệp.
Ngay từ đầu thì chúng tôi đã nhận thức rằng chúng tôi phải là một doanh nghiệp chuyên nghiệp ngay từ đầu.
Chứ không phải để doanh nghiệp lớn rồi chúng ta mới làm chuyên nghiệp.
Mà chúng ta làm chuyên nghiệp thì nó mới bắt đầu nó lớn được.
Sau hơn 3 năm thành lập.
Thì hiện nay Easy Marketing cũng đã có những thành công nhất định.
Anh có thể chia sẻ được những cái khó khăn cũng như những cái thuận lợi.
Từ những ngày đầu mà mình thành lập Easy Marketing không ạ?
Khi mà chúng tôi khởi nghiệp vào cái thời điểm đầu.
Đó là giữa năm 2016 thì chúng tôi thành lập nên doanh nghiệp Easy Marketing.
Và từ đó thì chúng tôi thấy rằng là một cái sự mà nhìn nhận của các startup.
Và đặc biệt là những cái doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thì người ta đang nhìn trên cái góc độ đó là marketing là quảng cáo.
Thế nên là khi mà chúng tôi khởi nghiệp là một công ty về marketing.
Thì họ đang bị đánh đồng chúng tôi.
Những công ty quảng cáo là chỉ có tập trung vào quảng cáo thôi.
Tức là quảng cáo thì tập trung chủ yếu vào công cụ.
Và doanh nghiệp, đặc biệt là chủ doanh nghiệp.
Cần phải có một cái tư duy, một cái tầm nhìn về marketing.
Marketing đó là một cái phạm trù rất là rộng lớn.
Còn quảng cáo nó chỉ là một phần nhỏ.
Nhưng nó quan trọng trong marketing thôi.
Ngay từ cái rào cản đó, chúng tôi cảm thấy cái thử thách khó khăn đó là.
Làm sao để educate cho thị trường.
Tức là làm sao để giáo dục được cho khách hàng.
Người ta hiểu rằng là marketing chứ không phải là quảng cáo.
Và một cái kế hoạch marketing thì nó có dài hạn.
Ngắn hạn và trung hạn.
Còn những cái cách để mà làm quảng cáo nó chỉ là chiến lược thôi, chiến dịch thôi.
Chứ nó không phải là chiến lược.
Và làm sao chúng tôi vạch ra được một cái chiến lược đường dài.
Cho các doanh nghiệp để người ta có thể nắm bắt được là.
Trên cái chặng đường dài đó thì phải có những cái đoạn nào.
Chúng ta tập trung vào quảng cáo.
Những cái đoạn nào chúng ta phải có một cái tầm nhìn marketing thật sự.
Vậy thì anh có thể chia sẻ cái quan điểm về khởi nghiệp của mình.
Đặc biệt là trong cái chặng đường mà khởi nghiệp từ những ngày đầu được không ạ?
Cái quan điểm của khởi nghiệp của chúng tôi đó là làm sao?
Để chúng ta nhìn thấy được cái bối cảnh của thị trường như thế nào.
Vấn đề và chúng ta đưa ra được giải pháp.
Và chúng ta đưa ra là cái kết luận là cái giải pháp đó của chúng ta.
Có giải quyết, có thể giúp được cho nhiều người hay không.
Và một người làm kinh doanh hay còn gọi là một người doanh nhân đó.
Thì làm sao để chúng ta có thể giải quyết được vấn đề của nhiều người khác.
Và làm sao đó để chúng ta có thể phục vụ được cho họ.
Và thu lại lợi nhuận về cho mình.
Thì đó là cái quan điểm của chúng tôi về khởi nghiệp.
Trong quá trình triển khai nhiều dự án.
Huỳnh Tiến Thịnh và Ngô Thanh Hằng nhận thấy.
Nhiều doanh nghiệp Việt còn gặp khó khăn trong việc tiếp cận tư duy marketing mới.
Vì vậy, từ năm 2019, Easy Marketing tập trung phát triển lĩnh vực đào tạo.
Nhằm cung cấp kiến thức cho các chủ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Tạo đòn bẩy để các doanh nghiệp có thể tự phát triển.
Anh Trần Văn Phú hiện là chủ tịch hội đồng quản trị của một công ty mỹ phẩm cao cấp.
Dự án của anh mới ra đời hơn 4 tháng nay.
Khi đi vào triển khai một dự án với thương hiệu lớn trên thế giới.
Đòi hỏi có sự chuyên nghiệp cao, đặc biệt trong khâu marketing.
Anh đã tìm đến Easy Marketing.
Thông qua các khóa đào tạo tại đây.
Anh Phú đã tự tin xây dựng một chiến lược bài bản để xây dựng thương hiệu mới tại Việt Nam.
Easy Marketing đã cho mình được những cái giải pháp để mà nâng cao thương hiệu cá nhân.
Kết hợp với lại sức mạnh của internet để mà tạo ra được, khai thác được cái nguồn thương hiệu.
Giúp chúng tôi tìm kiếm được những cái tệp khách hàng mà phù hợp với mình.
Đây là một cái điều mà mình cũng cảm thấy hết sức hài lòng.
Sau khi kết thúc khóa học, bất cứ những có vấn đề gì đó mà chưa hiểu hoặc là cụ thể.
Hoặc là cần những cái sự tương tác trao đổi thì mình đều có thể trao đổi với Easy Marketing.
Để mà xử lý từng những cái vấn đề nhỏ, từng những cái bước cụ thể để mà sâu chuỗi các vấn đề đó.
Tạo thành một cái chiến lược.
Nó tốt hơn, hiệu quả hơn.
Đào tạo nâng cao đổi mới tư duy marketing cho doanh nghiệp Việt.
Để thương hiệu Việt có thể vươn xa đến với bạn bè quốc tế.
Là mục tiêu mà những người sáng lập dự án hướng đến.
Easy Marketing có một gọi là xây một cái hệ sinh thái cho khách hàng.
Vừa đào tạo và vừa có những cái buổi offline kết nối lại những anh chị mà đã học.
Chủ yếu đối tượng học viên của Easy Marketing là những anh chị đang điều hành doanh nghiệp.
Hoặc là đang làm kinh doanh.
Chúng tôi sẽ có những cái buổi kết nối anh chị lại với nhau.
Và chưa hết, chúng tôi liên tục cung cấp mà ngoài cái việc anh chị đã tham gia những khóa học rồi.
Thì chúng tôi còn tặng thêm rất là nhiều những cái khóa tiếp theo, update những cái kiến thức mới nữa.
Và sau đó mình có thể kết hợp với nhau để làm kinh doanh.
Ví dụ như chúng tôi sẽ tìm những đối tác mà thực sự có uy tín trên thị trường.
Và làm sao để kết nối với những doanh nghiệp đó.
Họ cùng kết hợp và triển khai với nhau trong mảng kinh doanh.
Chúng tôi tạo ra một cộng đồng và gắn kết với nhau lâu dài.
Song hành với đào tạo.
Easy Marketing phát triển mảng giải pháp marketing và thương hiệu cho các doanh nghiệp.
Tuy nhiên, mảng giải pháp đó sẽ được Thanh Hằng và Tiến Thịnh hỗ trợ miễn phí sau đào tạo.
Như một cách đồng hành với các doanh nghiệp.
Trên thị trường hiện nay cũng đã có rất là nhiều những mô hình đã thành lập và triển khai.
Giống như dự án của Easy Marketing.
Vậy thì Easy Marketing có những cái điểm gì đặc biệt?
Có những cái điểm gì nổi trội khác để mà mình có thể.
Đứng vững trên thị trường và có thể cạnh tranh được với các dự án khác được không ạ?
Cái sự cạnh tranh này thực sự là lớn và cái thị trường mà về marketing thì nó cực kỳ rộng lớn và nó rất là đa dạng.
Chúng tôi cảm thấy là cái thị trường cạnh tranh như thế, chúng tôi tìm ra một cái điểm riêng của mình.
Cái sự khác biệt duy nhất của mình hay còn gọi là cái điểm USP.
Đó là Easy Marketing đang tập trung vào một cái mảng, đó là mảng training đào tạo về sale và marketing.
Cũng như là đào tạo về cách marketing và làm kinh doanh.
Và từ đó thì người ta có một cái góc nhìn đúng đắn hơn về marketing.
Và chúng tôi lại.
Phục vụ được cho họ.
Thậm chí là tôi có thể gọi trong ngoặc kép thôi.
Tức là có thể cầm tay chỉ việc cho các doanh nghiệp đó.
Người ta đi từng bước như thế nào, từng bước như thế nào.
Chính vì điều đó chúng tôi tạo nên sự khác biệt.
Chúng tôi có thể xem đó là cái sự cạnh tranh của chúng tôi đối với những doanh nghiệp khác trên thị trường.
Chúng tôi rất là tự tin về điều này.
Và khi mà chúng tôi tạo ra được một cái cộng đồng các doanh nghiệp.
Họ rất hiểu về cái chiến lược marketing như thế này.
Và từ đó chúng tôi có thể kết nối với họ.
Từ đó tạo nên nhiều cái network.
Để chúng tôi có thể tạo được cái sự giao thương giữa cái network đó.
Và tạo thành một cái cộng đồng rất là bền chặt.
Và người ta rất là yêu thương cũng như là hỗ trợ tương tác với nhau rất là tốt trong những cái cộng đồng này.
Thì đó là cái sự đặc biệt, sự khác biệt mà Easy Marketing mang lại cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
và đặc biệt là những doanh nghiệp khởi nghiệp
Vậy thì anh có thể chia sẻ một chút là cái giá trị gì mà Easy Marketing đã mang lại cho cộng đồng doanh nghiệp ngày nay được không ạ?
Trong vòng hơn 3 năm qua thì chúng tôi đã phục vụ cho rất là nhiều những cái doanh nghiệp lớn.
Và đặc biệt đó là những doanh nghiệp nhỏ và vừa, những cái start up.
Thì chúng tôi nhận thấy rằng là ở Việt Nam của mình thì có rất là nhiều những cái sản phẩm tốt.
Tuy nhiên là người ta lại chưa có cạnh tranh về mặt thương hiệu.
Chúng tôi thấy rằng cái phần thương hiệu thì các doanh nghiệp nhỏ và vừa chưa có tập trung vào nhiều.
Thế nên là rất là khó để mà chúng ta có thể cạnh tranh được với những cái thương hiệu từ nước ngoài trên thế giới người ta đổ về.
Thì đó là một trong những cái sức cạnh tranh rất là lớn.
Chúng tôi nhận thấy điều đó nên chúng tôi đã tập trung và chủ yếu đó là cái chương trình huấn luyện đào tạo training cho các doanh nghiệp.
Từ đó thì chúng tôi hướng cho các doanh nghiệp nhìn ra, nhìn nhận rõ ra cái tam giác của doanh nghiệp đó là gì.
Cái phần thương hiệu của công ty.
Thứ hai đó là cái thương hiệu của sản phẩm.
Và thứ ba đó là cái nhân hiệu, cái thương hiệu cá nhân của chủ doanh nghiệp.
Làm sao để chúng ta có thể xây dựng được ba cái góc thương hiệu này?
Để cho các chủ doanh nghiệp hình dung ra cái doanh nghiệp của mình cần tập trung vào sản phẩm, vào quản trị marketing.
Và làm sao để chúng ta có thể xây dựng được một cái thương hiệu của công ty.
Easy Marketing đã có rất là nhiều những hoạt động khác nhau và có những thành công nhất định.
Vậy thì trong tương lai Easy Marketing sẽ phát triển doanh nghiệp của mình theo hướng như thế nào nữa?
Trong vòng 3 năm rưỡi qua thì chúng tôi đã đúc kết lại được những cái kiến thức để cho.
Đội nhóm chúng tôi có thể lập ra một cái bộ giáo.

Làm sao để cung cấp cho các chủ doanh nghiệp và người ta nhìn thấy đó một cái tấm bản đồ đã sẵn có.
Và từ đó chúng tôi chăm sóc và phục vụ cho các doanh nghiệp về cái chiến lược này.
Cũng như là từ cái bộ giáo trình đó, chúng tôi đã kết hợp với một cái chương trình rất là đặc biệt từ phía Google, đó là bệ phóng Việt Nam Digital.

nằm tạo nhằm tạo ra một cái giá trị

Doanh doanh doanh nghiệp ở Việt Nam.
Để làm sao người ta có thể có được.
Một cái bộ giáo trình bài bản.
Chính thống, chính quy, giáo trình chuẩn quốc tế.
Từ đó thì người ta có thể là gì?
Tôi tin chắc rằng là cái sự kết hợp này của chúng tôi.
Sẽ tạo ra rất là nhiều những cái giá trị.
Và cái mục đích của chúng tôi là tạo cho.
Tư duy cho các chủ doanh nghiệp.
Người ta có thể nắm bắt được những cái kiến thức này.
Làm sao áp dụng vào trong cái quy trình marketing.
Và cái làm sao để phát triển.
Thúc đẩy được cái doanh số của doanh nghiệp của họ.
Chúc anh thành công với những kế hoạch của mình.
Trong tương lai. Và một lần nữa xin được cảm ơn anh.
Đã chia sẻ câu chuyện của Easy Marketing.
Với khán giả của truyền hình nhân dân.
Sau hơn 3 năm đi vào hoạt động.
Easy Marketing đã gặt hái được.
Những thành công nhất định.
Như cách mà dự án đang ngày ngày đồng hành.
Với các doanh nghiệp.
Đến nay, Tiến Thịnh và Thanh Hằng đã có hơn 300 khách hàng.
Và đào tạo cho hơn 5 lượt chủ doanh nghiệp.
và cấp quản lý trong năm hai nghìn hai mươi.
Trong số 500.000 doanh nghiệp.
Trong đó có những đối tác là những doanh nghiệp lớn.
Như Yamaha, Samsung SSD, Pariot, Thuận Trương and Friends.
Những start up trẻ vẫn luôn nhận được sự tư vấn nhiệt tình.
Từ đội ngũ Easy Marketing.
Để từng bước xây dựng doanh nghiệp.
Xã hội ngày càng phát triển.
Thì marketing lại càng đóng vai trò quan trọng.
Marketing là cầu nối giữa khách hàng và doanh nghiệp.
Thúc đẩy sự cạnh tranh và kinh tế xã hội phát triển.
Đây được coi là một trong những yếu tố then chốt.
Để đi đến thành công của doanh nghiệp.
Giá trị mà Easy Marketing tạo ra.
Không chỉ là marketing.
Mà thông qua đó.
Cùng phát triển một cộng đồng doanh nghiệp Việt Nam.
Bền vững.
Mạnh.